chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Bị phạt đến 25 triệu đồng cùng nhiều thông tin kinh tế xã hội khác sẽ được chuyển tới quý vị trong thời lượng 5 phút của Nhịp sống kinh tế hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết. Giá thịt lợn hơi trên địa bàn cả nước có xu hướng.
Tại khu vực miền Bắc, thịt lợn hơi tăng nhẹ từ 1.000 đồng đến 3.000 đồng một kg so với cuối tuần trước.
Thương lái thu mua lợn hơi quanh mốc 65 đồng đến 66 đồng một kg.
Tại khu vực miền Trung, Tây Nguyên, giá thịt lợn hơi tăng 1.000 đồng đến 2.000 đồng một kg so với tuần trước.
giao động trong khoảng 64 đồng đến 72 đồng một kg.
Tại các tỉnh miền Nam, giá thịt lợn hơi được điều chỉnh tăng 1.000 đồng đến 3.000 đồng một kg so với tuần trước.
Giao dịch trong khoảng 70.000 đồng đến 77.000 đồng một kg.
Theo đại diện cơ quan thuế, thời gian qua, số tiền thuế mà người dân kinh doanh qua thương mại điện tử.
Chủ động kê khai nộp đã nhiều hơn.
Tuy nhiên, số lượng thu nhập từ các nền tảng như Google, Facebook, YouTube không được kê khai và nộp thuế vẫn còn rất lớn.
Theo dữ liệu của các ngân hàng thương mại cung cấp.
Riêng Hà Nội đã có 18.304 cá nhân, tổ chức cá nhân đã nhận được số tiền từ Google và Facebook, YouTube là 1.462 tỷ đồng.
Vụ thanh tra kiểm tra cho hay, cơ quan chức năng đã trực tiếp hướng dẫn kê khai nộp thuế và số tiền truy thu thuế 13,9 tỷ đồng.
Theo Nghị định 125, quy định xử phạt vi phạm hành chính về thuế, hóa đơn mới được chính phủ ban hành.
Vi phạm về thời gian nộp hồ sơ khai thuế có thể bị phạt đến 25 triệu đồng.
Cụ thể, Nghị định số 125 quy định phạt cảnh cáo đối với hành vi nộp hồ sơ khai thuế quá thời hạn từ 1 đến 5 ngày và có tình tiết giảm nhẹ.
Phạt tiền từ 2 đến 5 triệu đồng đối với hành vi nộp hồ sơ khai thuế quá thời hạn từ 1 đến 30 ngày.
Phạt tiền từ 5 đến 8 triệu đồng đối với hành vi nộp hồ sơ khai thuế quá thời hạn quy định từ 31 đến 60 ngày.
Phạt tiền từ 8 đến 15 triệu đồng đối với hành vi nộp hồ sơ khai thuế quá thời hạn quy định từ 61 đến 90 ngày.
Nộp hồ sơ khai thuế quá thời hạn quy định từ 91 ngày trở lên nhưng không phát sinh số thuế phải nộp.
Phạt tiền từ 15 đến 25 triệu đồng đối với hành vi nộp hồ sơ khai thuế quá thời hạn trên 90 ngày.
Kể từ ngày hết hạn nộp hồ sơ khai thuế có phát sinh số thuế phải nộp.
Ngân hàng Chính sách Xã hội vừa ban hành văn bản hướng dẫn nghiệp vụ cho vay người sử dụng lao động.
Để trả lương ngừng việc đối với người lao động.
Theo đó, những điều kiện vay được nới lỏng hơn so với quy định cũ để doanh nghiệp dễ dàng tiếp cận hơn.
Người sử dụng lao động được xét duyệt cho vay khi đáp ứng đủ các điều kiện.
Có người lao động đang tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc phải ngừng việc từ một tháng liên tục trở lên.
Trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 4 năm 2020 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Có doanh thu quý I năm 2020 giảm 20% trở lên so với quý 4 năm 2019.
Hoặc doanh thu quý liền kề trước thời điểm xét hưởng giảm 20% trở lên so với cùng kỳ năm 2019.
Không có nợ xấu tại các tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Tại thời điểm ngày 31 tháng 12 năm 2019.
Theo đánh giá của World Bank, mỗi năm thiên tai gây thiệt hại hơn 10 tỷ đô la Mỹ cho Việt Nam.
Trong đó 60% là do bão lũ.
Trên toàn quốc, trung bình thiệt hại tài sản công và tư hàng năm.
Theo sức mua tương đương lên đến 8,1 tỷ đô la Mỹ, tương đương khoảng 2,7 tỷ đô la Mỹ giá trị thực.
Khoảng 60% thiệt hại là do bão.
và nước dâng do bão.
Thiệt hại hàng năm do thiên tai đối với đời sống người dân ước tính vào khoảng 11 tỷ đô la Mỹ.
Theo sức mua tương đương PPP.
Trung tuần tháng 10 vừa qua, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Đã phát hành riêng lẻ thành công 97 tỷ đồng trái phiếu dài hạn.
Cụ thể, 97 tỷ đồng trái phiếu được phát hành thành hai đợt 14 tháng 10 và 19 tháng 10 năm 2015.
Có kỳ hạn 15 năm, BIDV có quyền mua lại trái phiếu sau 10 năm.
Đây là loại trái phiếu không chuyển đổi, không kèm chứng quyền, không được bảo đảm hoặc bảo lãnh.
Được phát hành và thanh toán bằng đồng Việt Nam.
Xác lập nghĩa vụ trả nợ trực tiếp là nợ thứ cấp của BIDV.
Và thỏa mãn các điều kiện để tính vào vốn cấp 2 của BIDV theo quy định hiện hành.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.
Trong 5 phút của chương trình.
chương trình phát sóng lúc hai mươi h mười năm các ngày trong tuần
Từ thứ hai đến thứ sáu.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.